Ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, Diễn đàn Đông Á lần thứ 18 do Việt Nam và Trung Quốc đồng chủ trì tổ chức.
Với chủ đề Tăng cường hợp tác ASEAN Cộng 3 nhằm nâng cao năng lực tự cường kinh tế và tài chính.
Trước các thách thức đang nổi lên đã được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại diễn đàn, các quan chức cao cấp và chuyên gia hàng đầu của các nước ASEAN Cộng 3.
Nêu nhiều đề xuất hợp tác thiết thực như lập trung tâm hợp tác tài chính khu vực.
Nhằm hỗ trợ các nước ASEAN nâng cao năng lực trong lĩnh vực tài chính.
Tạo thuận lợi đi lại của người dân và doanh nghiệp thông qua triển khai lối đi nhanh.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa, khắc phục hậu quả của dịch bệnh.
Và phục hồi sản xuất kinh doanh thông qua các gói hỗ trợ tài chính, đầu tư phát triển hạ tầng chất lượng cao.
Thúc đẩy thanh toán bằng đồng nội tệ trong các hoạt động thương mại đầu tư.
Và giao dịch tài chính giữa các nước ASEAN cộng ba.
Các đại biểu nhất trí tiếp tục đẩy mạnh các nỗ lực liên kết kinh tế khu vực.
Bảo đảm duy trì kết nối chuỗi cung ứng, triển khai hiệu quả các FTA cộng 1 giữa ASEAN và Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc và thúc đẩy hiệp định RCEP sớm có hiệu lực và đi vào triển khai đầy đủ.
Kết quả trao đổi tại Diễn đàn Đông Á lần thứ 18 sẽ được trình lên các quan chức cao cấp ASEAN cộng 3.
Làm cơ sở đóng góp triển khai và các cam kết của lãnh đạo các nước ASEAN cộng 3.
Về nâng cao năng lực tự cường kinh tế và tài chính trước các thách thức đang nổi lên.